Phát biểu tại cuộc họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc ngày 17 tháng 1 tuyên bố.
Nước này hoan nghênh chuyến thăm ngoại giao của Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken vào tháng 2 tới đây.
Người phát ngôn Uông Văn Bân nêu rõ Trung Quốc hoan nghênh chuyến thăm của Ngoại trưởng Mỹ Blinken đến nước này.
Trung Quốc và Mỹ đang tiếp xúc với nhau về kế hoạch chuẩn bị cụ thể cho chuyến thăm.
Trước đó, tờ Politico đưa tin ông Blinken sẽ gặp người đồng cấp Trung Quốc.
Tân Cương tại Bắc Kinh. Tần Cương tại Bắc Kinh ngày 5 đến ngày 6 tháng 2.
Đây sẽ là chuyến thăm đầu tiên đến Trung Quốc của Ngoại trưởng Mỹ kể từ tháng 10 năm 2018.
Khi Ngoại trưởng Mỹ khi đó là ông Mike Pompeo đã gặp người đồng cấp Vương Nghị.
Việc Trung Quốc xác nhận chuyến thăm này diễn ra sau một cuộc gặp hồi tháng 11 năm 2022.
Giữa Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Mỹ Joe Biden tại hội nghị thượng đỉnh G20 ở Indonesia.
Hai nhà lãnh đạo cam kết.
Thường xuyên hơn trong bối cảnh tồn tại bất đồng giữa hai bên về nhiều vấn đề.